Sau hơn 30 giờ truy xét nóng, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng Trương Công Quảng, 19 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam, gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn.
Trước đó, một bị hại đã đến công an quận Cẩm Lệ trình báo về việc bị kẻ gian dùng kìm cộng lực phá khóa cửa, trộm cắp một iPad, một điện thoại di động, hai laptop và khoảng 4 triệu đồng tiền mặt, tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Quảng đã thừa nhận gây ra vụ trộm cắp trên cùng với 6 vụ khác trên địa bàn.
Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa công khai xét xử phúc thẩm vụ án trốn thuế đối với bị cáo Đặng Đình Bách là Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững LPSD.
Trung tâm LPSD là tổ chức khoa học công nghệ chuyên nghiên cứu khoa học và triển khai các đề tài dự án, đề án thuộc lĩnh vực pháp luật và chính sách phát triển bền vững.
từ năm hai nghìn mười ba bách đã liên hệ với lpsd
Bách đã liên hệ với các tổ chức nước ngoài đàm phán nhận các khoản tiền tài trợ để triển khai các chương trình dự án.
Tuy nhiên, khi nhận tài trợ thì trung tâm LPSD không làm thủ tục xin phê duyệt, không được các cơ quan có thẩm quyền phê duyệt theo quy định.
Và từ năm 2016 đến năm 2020, trung tâm này đã nhận số tiền hơn 10 tỷ đồng từ các tổ chức trong nước và nước ngoài.
Cơ quan tố tụng xác định Đặng Đình Bách đã có hành vi trốn thuế gần 1,4 tỷ đồng.
Tại phiên phúc thẩm, Đặng Đình Bách tiếp tục phủ nhận hành vi trốn thuế.
Tuy nhiên, trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ vào lời khai, tài liệu chứng cứ.
Tòa án phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo Đặng Đình Bách.
Tòa phúc thẩm đã tuyên phạt y án sơ thẩm 5 năm tù đối với bị cáo Đặng Đình Bách về tội trốn thuế.
Đồng thời có trách nhiệm nộp gần 1,4 tỷ đồng tiền trốn thuế.
Vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 10 tháng 8 tại quốc lộ 4G, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Giàng Thị Máy có biểu hiện nghi vấn.
Hai tổ trinh sát khống chế bắt thành công đối tượng. Tang vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm một bao tải bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Được chia thành 20 bọc ni lông màu vàng, một xe máy và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Giàng Thị Máy khai nhận vào khoảng 2 tháng trước.
Đối tượng được một người đàn ông quốc tịch Lào rủ cùng tham gia mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy vào nội địa tỉnh Lào Cai để tiêu thụ.
Mới đây, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với một nhóm 7 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Và điều đáng nói là nhóm đối tượng này đều có tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 20 tuổi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Đỗ Đăng Hoạt.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Sáu đối tượng còn lại gồm Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Việt Hoàng, Kiều Quang Huy, Đỗ Văn Hoàng, Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Anh Tú đều trú tại Hà Nội.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, 7 đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Cháu đều mặc áo chống nắng, có mang thêm bốn con kiếm và một con dao, bịt khẩu trang ở biển số.
Từng bước chuẩn hóa hoạt động kinh doanh phục vụ du khách, đào tạo nâng cao các kỹ năng số, tăng lợi thế cạnh tranh và phát triển cơ hội trong kinh doanh.
Điều này có ý nghĩa thiết thực khi cho tới thời điểm hiện tại, thành phố Đà Nẵng đã có khoảng 900 trên tổng số 1.280 cơ sở lưu trú du lịch trên địa bàn hoạt động trở lại, chiếm gần 70% cơ sở lưu trú du lịch.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng được sự ủy nhiệm của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Và điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam bà Pauline Tamesis thay mặt cho Liên Hợp Quốc đã ký văn kiện khung chiến lược hợp tác phát triển bền vững CF giai đoạn 2022-2026 giữa Chính phủ Việt Nam và các cơ quan của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Khung chiến lược hợp tác phát triển bền vững 2022-2026, gọi tắt là CF, là tài liệu chiến lược chủ chốt, hướng dẫn và định hướng sự hợp tác giữa chính phủ Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong việc đẩy nhanh tiến độ đạt được các mục tiêu phát triển bền vững. Phát biểu tại lễ ký văn kiện.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng nhấn mạnh, khung hợp tác CF được ký kết và thực hiện vào thời điểm Việt Nam thực hiện đồng bộ các giải pháp thúc đẩy phục hồi nền kinh tế sau đại dịch.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, chuyển đổi sang hướng phát triển kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Chính phủ cũng đã và đang nỗ lực hoàn thiện thể chế, chính sách nhằm huy động các nguồn lực của mọi thành phần kinh tế để phát triển đất nước.
Về phần mình, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, bà Pauline Tamesis khẳng định rằng đại dịch đã củng cố niềm tin của Liên Hợp Quốc về tính ưu việt của sứ mệnh không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nguyên tắc không để ai bị bỏ lại phía sau thông qua CF là cam kết cơ bản của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng từ cơn bão số 2.
Vào đêm ngày 11 tháng 8 và sáng ngày 12 tháng 8, trên địa bàn nhiều quận, huyện, thị xã của thành phố Hà Nội có mưa lớn nên hiện đã gây ngập nhiều tuyến phố.
Tính từ 6 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 8, trên địa bàn Hà Nội xuất hiện hàng chục điểm ngập.
Tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố xuất hiện một số điểm ứ đọng nước, các phương tiện di chuyển khó khăn, có chiều tắc cứng vào thời điểm đi làm của người dân.
Tại các điểm ùn ứ, lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cũng đã xuất hiện để làm nhiệm vụ hướng dẫn giao thông.
Ủy ban nhân dân xã Hương Cần, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ cho biết, lực lượng chức năng đang tìm kiếm một nạn nhân là nhân viên y tế bị nước cuốn trôi khi đi qua đập tràn ở xóm trại, xã Hương Cần vào lúc gần 17 giờ ngày 11 tháng 8.
Vào khoảng thời gian trên, nước dâng cao chảy xiết qua tràn, mặc dù đã có biển báo nguy hiểm cấm người dân qua lại, nhưng hai người đi xe máy vẫn cố tình vượt qua, hậu quả người ngồi sau bị nước cuốn trôi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.